Để nâng cao hiệu quả giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng ngừa ứng phó.
Và khắc phục hậu quả thiên tai trong phạm vi cả nước.
Ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định về kiện toàn Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Theo đó, tổ chức của Ban chỉ đạo gồm trưởng ban là Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách lĩnh vực phòng chống thiên tai.
Các phó trưởng ban gồm Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là phó trưởng ban thường trực.
Đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng. 3. Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ là cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo sử dụng bộ máy, cơ sở vật chất của Tổng cục Phòng chống thiên tai.